Tối qua 23 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh đã xác định được hai ca dương tính với virus corona đầu tiên là hai người mang quốc tịch Trung Quốc.
Lãnh đạo Bộ Y tế đã có mặt kịp thời, trực tiếp kiểm tra tình trạng bệnh nhân, chỉ đạo các biện pháp cách ly và ngăn dịch lây lan.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết, ông Li Jing sinh năm 1954 đi từ Vũ Hán, Trung Quốc, nhập cảnh vào Hà Nội ngày 13 tháng 1.
Sau đó di chuyển đến Nha Trang. Người con là Li Di Chao, sinh năm 1992, đã ở Long An từ 4 tháng trước, đi ra Nha Trang gặp cha.
Sau đó tiếp tục đi thành phố Hồ Chí Minh và Long An. Đến ngày 17 tháng 1, người cha bắt đầu sốt và ngày 20 tháng 1, người con có các triệu chứng tương tự.
Hai cha con nhập viện bệnh viện Chợ Rẫy tối ngày 22 tháng 1.
Đây nó là cúm, thành ra là cũng có thể người bệnh cũng sẽ khỏe trong thời gian ít hôm.
Thế nên là chúng tôi về mặt ở đây thì chúng tôi cũng điều trị đúng theo.
Các phác đồ của Bộ Y tế về thuốc men, về cách ly, về cách đối xử.
Sau khi khai thác bệnh sử, xác định bệnh nhân đến từ vùng dịch có các triệu chứng của virus corona.
Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp tục tiến hành cách ly tuyệt đối hai lớp, lấy mẫu bệnh phẩm.
Thực hiện các quy trình phòng chống dịch và điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Hiện nay tình trạng hai bệnh nhân đã ổn định, hạ sốt.
Viện Pasteur Tp Hcm đã thông báo kết quả xét nghiệm, xác định cả hai đều dương tính với virus corona.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho Bệnh viện Chợ Rẫy, các đơn vị trực thuộc bệnh viện và đặc biệt là các sở y tế của các tỉnh.
Là phải tập trung công tác phát hiện đối với những trường hợp mà bị sốt liên quan đến nghi ngờ.
Các người bệnh mà đã đi qua các cái tỉnh thành, đặc biệt như là Vũ Hán ở Trung Quốc.
Hai bệnh nhân đã di chuyển qua nhiều địa phương, tiếp xúc với nhiều người.
Nên khả năng lây lan bệnh rất có thể xảy ra.
Trước mắt, Bệnh viện Chợ Rẫy phải thực hiện toàn bộ quy trình cách ly phòng chống dịch.
Tất cả các trường hợp sốt nghi ngờ có liên quan đến virus corona tại khoa khám bệnh và cấp cứu đều phải lấy bệnh phẩm để xét nghiệm.